Thưa quý vị, sáng nay ngày 23 tháng 6 tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã tới dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Quốc phòng.
Tham dự đại hội có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội.
Thành phố Hà Nội và 300 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến xuất sắc tiêu biểu trong phong trào thi đua quyết thắng toàn quân giai đoạn 2015-2025.
Đại biểu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, chiến sĩ thi đua toàn quốc, đại biểu bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Theo báo cáo tổng kết công tác thi đua khen thưởng toàn quân giai đoạn 2015-2020 với tiêu đề.
Phát huy bản chất cách mạng, truyền thống quân đội anh hùng và phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Toàn quân đẩy mạnh thi đua, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đã có trên 1,5 triệu lượt tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng, tôn vinh.
Riêng ở cấp Bộ Quốc phòng đã thẩm định xét và đề nghị khen thưởng 328.070 lượt tập thể cá nhân.
Đại hội xác định chủ đề xuyên suốt của phong trào thi đua quyết thắng giai đoạn 2015.
Là dân chủ, đoàn kết, trí tuệ, kỷ cương.
Nêu gương quyết thắng.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Đây là hoạt động thiết thực, góp phần cùng với toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ra sức thi đua.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi mục tiêu kép, vừa đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Vừa chống dịch COVID-19 hiệu quả, lập thành tích chào mừng Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 10.
Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ quân đội lần thứ 11 và Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thủ tướng đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo.
Tổ chức phong trào thi đua quyết thắng, hiệu quả, thiết thực hơn nữa.
Các cấp ủy, tổ chức đảng và chỉ huy các cấp tiếp tục quán triệt sâu sắc.
Và thực hiện có hiệu quả tinh thần thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua và càng khó khăn càng phải ra sức thi đua.
Thi đua phải gắn với yêu cầu xây dựng quân đội chính quy, hiện đại, tổ chức lực lượng.
Đổi mới nâng cao chất lượng huấn luyện bộ đội.
Đẩy mạnh thi đua huấn luyện giỏi theo phương châm cơ bản, thiết thực, vững chắc, huấn luyện đồng bộ.
Chuyên sâu, lấy thực hành là chính nhằm không ngừng nâng cao trình độ và khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Gắn với xây dựng cơ quan, đơn vị vững mạnh, toàn diện, mẫu mực, tiêu biểu.
Thi đua xây dựng Đảng bộ quân đội vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong quân đội.
Làm cơ sở nâng cao chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu của toàn quân.
Chúng ta cần phải thực hiện tốt xây đi đôi với chống, lấy xây làm nhiệm vụ cơ bản.
Ngăn ngừa những sai phạm để quân đội ta thực sự trong sạch, vững mạnh, kỷ luật, kỷ cương.
Xứng đáng với sự tin cậy yêu mến của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh, những kết quả quan trọng đạt được của nước ta.
Trong công tác phòng chống đại dịch COVID-19 vừa qua, có sự tham gia tích cực.
Trách nhiệm, đóng góp quan trọng của lực lượng quân đội.
Qua đó, chúng ta càng khẳng định một chân lý.
Ở đâu nhân dân gặp khó khăn, gian khổ, thiên tai, dịch bệnh thì ở đó có bộ đội giúp dân.
Thủ tướng tin tưởng chắc chắn rằng sau đại hội thi đua quyết thắng toàn quân lần thứ 10 này.
Với khí thế mới, quyết tâm cao, nỗ lực lớn, phong trào thi đua quyết thắng trong quân đội.
Sẽ tiếp tục là ngọn cờ đầu.
Trong phong trào thi đua yêu nước toàn quốc.
Tiếp tục là động lực quan trọng cổ vũ cán bộ chiến sĩ quân đội ta không ngừng phấn đấu.
Vươn lên, lập nhiều thành tích xuất sắc, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta.
Nhằm tiếp tục triển khai thực hiện nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Đến công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an.
Về xây dựng toàn diện công an cấp huyện đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Qua 10 năm thực hiện chỉ thị số 03, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Luôn quán triệt chủ trương tăng cường cho lực lượng trực tiếp chiến đấu hướng về cơ sở.
Tăng cường mọi mặt cho công an cấp huyện để đủ sức đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Lực lượng công an cấp huyện chủ động tích cực tham mưu với công an cấp tỉnh, cấp ủy.
Chính quyền cung cấp phối hợp tốt với lực lượng quân đội, các ban ngành đoàn thể liên quan.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhiều thủ tục hành chính được giải quyết ngay tại cơ sở là địa bàn biên giới.
Vùng sâu vùng xa hoặc tại nơi cư trú đối với những người già yếu tàn tật.
Công tác phòng chống tội phạm của công an cấp huyện đạt được những kết quả quan trọng.
Hàng năm, lực lượng cảnh sát hình sự công an cấp huyện trực tiếp thụ lý.
Giải quyết khoảng 90% số vụ phạm pháp hình sự trong toàn quốc.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm công an cấp huyện thụ lý điều tra khoảng 80% các vụ.
Trong tổng số án thụ lý của cơ quan cảnh sát điều tra toàn quốc.
Nhờ đó chuyển hóa được nhiều địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tạo sự chuyển biến tích cực, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích, kết quả.
Đóng góp to lớn của công an các đơn vị địa phương trong triển khai thực hiện chỉ thị số 03.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới, trên cơ sở chức năng nhiệm vụ được giao.
Công an các đơn vị địa phương tập trung quán triệt, triển khai thực hiện nghiêm túc có hiệu quả chỉ thị số 05.
Về tiếp tục xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình mới.
Công an các đơn vị địa phương tích cực tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, quan tâm đầu tư cho công an cấp huyện.
Đồng thời huy động sức mạnh các cấp, các ngành, cả hệ thống chính trị ở địa phương.
Tham gia thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn cấp huyện.
Tăng cường quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân với quân đội nhân dân.
Mặt trận Tổ quốc với các cơ quan tư pháp như Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân.
Cấp huyện và các ban ngành đoàn thể các cấp trong công tác xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Bộ trưởng cũng yêu cầu tăng cường vai trò lãnh đạo của cấp ủy, thủ trưởng công an cấp tỉnh.
Cấp huyện trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện các nhiệm vụ giải pháp xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Coi trọng nhận thức về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của công an cấp huyện.
Nâng cao chất lượng, năng lực chấp hành pháp luật của công an cấp huyện và hướng dẫn nhân dân thực thi pháp luật.
Nâng cao năng lực hoạt động của cơ quan điều tra công an cấp huyện.
Bên cạnh đó, chú trọng công tác giáo dục chính trị tư tưởng, văn hóa ứng xử đối với cán bộ chiến sĩ.
Xây dựng đội ngũ cán bộ công an cấp huyện, nâng cao chất lượng công tác thông tin tuyên truyền, vận động nhân dân.
Góp phần tạo sự đồng thuận, ủng hộ tham gia của toàn xã hội trong xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Chiều nay, Công an tỉnh Hà Nam long trọng tổ chức gặp mặt các đồng chí.
Nguyên là trưởng, phó trưởng công an xã thị trấn bán chuyên trách nghỉ chế độ.
Được sắp xếp bố trí công tác khác trên địa bàn tỉnh.
Tới dự và chỉ đạo buổi gặp mặt có Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Tại buổi gặp mặt, các đồng chí đại biểu đã ôn lại quá trình xây dựng, hình thành và phát triển.
Của lực lượng công an xã, thị trấn trong 70 năm xây dựng và phát triển.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã biểu dương.
Ghi nhận sự đóng góp và những thành tích đã đạt được của lực lượng Công an Nhân dân tỉnh Hà Nam nói chung.
Công an xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh nói riêng.
Trong đó, đồng chí đặc biệt đánh giá cao tỉnh Hà Nam là một trong những địa phương đi đầu.
Tạo điều kiện vật chất cho công an chính quy về xã hoạt động và là một trong những địa phương đầu tiên.
Trong cả nước tổ chức buổi gặp mặt ý nghĩa để ghi nhận những đóng góp của lực lượng công an xã.
Thị trấn bán chuyên trách trong thời gian qua.
Thứ trưởng cũng mong muốn tỉnh tiếp tục quan tâm, đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, phương tiện, trụ sở làm việc, tạo điều kiện cho lực lượng công an xã chính quy hoạt động hiệu quả.
Ngày 23 tháng 6, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu vừa tiếp xúc cử tri tại xã Phong Thạnh A.
Thị xã Giá Rai và phường 5 thành phố.
Liêu, tỉnh Bạc Liêu. Sau khi nghe đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu báo cáo kết quả của kỳ họp thứ 9.
Quốc hội khóa 14, các cử tri đều thống nhất cao và bày tỏ sự quan tâm đối với nhiều vấn đề.
Về an ninh trật tự, an sinh xã hội, sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Như phòng chống đại dịch COVID-19, cơ sở hạ tầng về nước sạch, giao thông nông thôn.
Vấn đề bảo vệ quyền lợi, chống xâm hại trẻ em, việc thực hiện các luật an ninh mạng.
Luật nghĩa vụ quân sự, luật lao động.
Tại buổi tiếp xúc, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bạc Liêu, Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Thứ trưởng Bộ Công an đã bày tỏ niềm vui và chân thành cảm ơn cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cùng các cử tri đã dành tình cảm và có những ý kiến đóng góp rất tâm huyết.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm cao đối với các vấn đề.
Dịp này, đồng chí Thứ trưởng cũng đã thông báo nhanh tình hình an ninh thế giới.
Khu vực và cả nước, đồng thời mong muốn các cử tri nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tiếp tục tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Thưa quý vị, trong hai ngày, ngày 22 và ngày 23 tháng 6, Đảng bộ Công an tỉnh Hưng Yên tổ chức đại hội lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020.
2025. Đến dự và chỉ đạo đại hội có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
mười năm 2020.
Đảng ủy Công an tỉnh Hưng Yên tập trung lãnh đạo triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội khóa 13 đề ra.
Thực hiện tốt công tác tham mưu với tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị tham gia đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội được đảm bảo.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được tập trung chỉ đạo quyết liệt hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, chúc mừng và biểu dương những đóng góp to lớn, những chiến công thành tích xuất sắc mà Đảng bộ Công an tỉnh đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Để thực hiện tốt nghị quyết trong nhiệm kỳ 2020-2025, đề nghị Đảng ủy Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục phát huy những kết quả đạt được, khắc phục những mặt còn hạn chế trong nhiệm kỳ trước.
Lãnh đạo chỉ đạo giữ vững ổn định tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, triển khai hiệu quả các nghị quyết chuyên đề, các đợt cao điểm đấu tranh tấn công trấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, chú trọng công tác xây dựng tổ chức Đảng, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu, phát huy vai trò của người đứng đầu, góp phần đắc lực cho sự nghiệp phát triển văn hóa xã hội ở địa phương.

Tại hội nghị, Bộ trưởng các nước tham gia đàm phán RCEP ghi nhận thách thức chưa từng có mà lĩnh vực thương mại, đầu tư và chuỗi cung ứng toàn cầu đang phải đối mặt do đại dịch COVID-19 gây nên. Do đó, cần tăng cường hợp tác và phối hợp để thúc đẩy phục hồi kinh tế mạnh mẽ và linh hoạt, đồng thời thúc đẩy tăng trưởng bền vững, cân bằng và toàn diện sau đại dịch.
Ngoài ra, hội nghị cũng thảo luận về sự tham gia của Ấn Độ vào Hiệp định RCEP. Các bên cho rằng Ấn Độ vẫn luôn là một thành viên quan trọng trong đàm phán Hiệp định RCEP kể từ khi khởi động vào năm 2012. Việc tham gia của Ấn Độ sẽ đóng góp cho sự tiến bộ và thịnh vượng chung của toàn khu vực, nhấn mạnh Hiệp định RCEP sẽ tiếp tục để mở cho Ấn Độ có thể tham gia.
Hội nghị đã đạt được nhiều kết quả quan trọng trong việc giải quyết những vấn đề còn tồn đọng, thúc đẩy kết thúc quá trình rà soát pháp lý lời văn chuẩn bị cho việc ký kết hiệp định RCEP vào cuối năm nay, tạo ra khu vực thương mại tự do lớn nhất thế giới xét trên quy mô dân số.
Chiều nay, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng, Tổng thư ký Ủy ban Quốc gia ASEAN 2020 đã chủ trì buổi họp báo về Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 6 tới đây.
Đây là hội nghị cấp cao chính thức đầu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN 2020. Được tổ chức tại Hà Nội bằng hình thức họp trực tuyến với sự tham gia của lãnh đạo.
Nước ASEAN, Bộ trưởng phụ trách các trụ cột, cộng đồng chính trị an ninh, văn hóa xã hội và kinh tế của các nước ASEAN, cùng các đại sứ và trưởng phái đoàn đại diện thường trực các nước ASEAN. Thủ tướng New Zealand, Giám đốc điều hành Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á-Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc sẽ tham dự hội nghị với tư cách khách mời. Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 sẽ bao gồm phiên họp toàn thể và các phiên đối thoại. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì phiên toàn thể bàn về các nội dung xây dựng cộng đồng ASEAN, quan hệ đối ngoại và vai trò trung tâm của ASEAN cùng các vấn đề quốc tế và khu vực.